Vào sáng ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, sau khi bị tòa sơ thẩm tuyên 8 năm tù, ông Nguyễn Đức Trung gửi đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Và cho rằng mình không phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Viện Kiểm sát, lời khai của các bị cáo tại phiên tòa, lời khai của những người liên quan cùng các tài liệu có trong hồ sơ vụ án.
Đã đủ căn cứ kết luận bị cáo Nguyễn Đức Trung với chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban nhân.

Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water Đức, tổ chức đoàn tham quan, thử nghiệm.
Đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Ridosite 3C để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố.
Sau đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Ridosite 3C thông qua công ty Arctic.
Công ty Trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc là công ty gia đình với động cơ vụ lợi gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đến tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị, Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng chức năng vừa bắt giữ 3 đối tượng.
Trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, thu giữ tại hiện trường 66.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 20 tháng 6, trên tuyến quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng đánh án bắt quả tang đối tượng Sibun, trú tại huyện Mường Nòng, tỉnh Savannakhet, Lào.
Đang vận chuyển trái phép 66 viên ma túy tổng hợp cùng 4 xe máy, một xe máy, 4 điện thoại di động.
Từ lời khai của đối tượng Sibun, cùng ngày, lực lượng thực hiện nhiệm vụ tiếp tục truy bắt được thêm hai đối tượng có liên quan.
Gồm Hồ Ven, chú huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, đối tượng chính trong đường dây tội phạm.
Và A Rong Chủ, chú tỉnh Savannakhet, Lào khi đang lẩn trốn tại khu vực thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đây là đường dây tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, hoạt động xuyên biên giới có quy mô lớn.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề, cá độ đá bóng.
Bắt khẩn cấp 11 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch xác định có một nhóm đối tượng trên địa bàn đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề.
Và cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lớn nên đã xác lập chuyên án và bắt giữ chủ đường dây là đối tượng Hồ Minh Chiến.
Trú tại xã Phước Khánh, huyện Nhơn Trạch là chủ đường dây đánh bạc trên.
Chiến khai nhận đã liên kết với một số đối tượng trên địa bàn để tổ chức cá độ bóng đá, mua bán lô đề qua mạng xã hội.
Thông qua Zalo, trang cá độ bóng đá để cá cược. Các đối tượng cá cược từ 20 triệu đến 100 triệu đồng một trang.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp 11 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng giao dịch qua đường dây đánh bạc này là từ 40 triệu đồng đến 600 triệu đồng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Một căn nhà tại ngõ 48 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội bất ngờ bốc cháy lúc rạng sáng ngày hôm nay 21 tháng 6.
Lực lượng chức năng hỗ trợ đưa 6 người từ tầng thượng xuống nơi an toàn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để tham gia công tác chữa cháy.
Trước khi lực lượng chức năng có mặt, hàng xóm xung quanh căn nhà đã phá cửa, dùng bình cứu hỏa dập tắt đám cháy tại tầng 1.
Chỉ ít phút sau, lực lượng chức năng công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng có mặt, tiếp cận hiện trường, hướng dẫn và đưa 6 người trong gia đình đang mắc kẹt tại tầng 6 xuống nơi an toàn.
Nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn trên là do chập điện aptomat tầng 1.
Vâng, miền Bắc đang trong nắng nóng cao điểm và đây cũng là thời điểm mà tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp, đặc biệt là đối với nhà dân, hộ gia đình có nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh và tại các khu cụm công nghiệp làng nghề.
Mặc dù là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thường xuyên tiến hành kiểm tra, nhắc nhở, thế nhưng người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, thậm chí là lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội. Cơ sở sản xuất này đã từng xảy ra cháy, gây thiệt hại lớn về tài sản. Thế nhưng hiện nay, các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại đây vẫn không đảm bảo. Từ hệ thống điện đến lối thoát nạn và cách bố trí sắp xếp hàng hóa như thế này.
Thứ nhất là việc trang bị phương tiện phòng cháy cháy. Chủ cơ sở đã chủ động trang bị, tuy nhiên là không đảm bảo theo quy định của luật phòng cháy cháy.
Cái thứ hai là việc bố trí, duy trì cái hoạt động thường xuyên của.
Phương tiện phòng cháy cháy không đảm bảo. Một số các trang thiết bị phương tiện của cơ sở là đã bị hỏng, tuy nhiên là cơ sở không có biện pháp thay thế.
Cái thứ ba là cái việc mà bố trí mặt bằng, bố trí về hệ thống điện của cơ sở không đảm bảo, không có các cái biện pháp che chắn cũng như là bảo vệ đối với các cái đường dây dẫn.
Các đồng chí cũng có chỉ ra những cái bất cập, những cái nó chưa được hợp lý thì chúng tôi sẽ khắc phục và để nó hoàn thiện hơn.
Với đặc thù là làng nghề truyền thống lâu đời.
Xã La Phù hiện tập trung hàng trăm cơ sở sản xuất, phổ biến là loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, nằm xen trong khu dân cư, có nhiều hàng hóa, xưởng sản xuất manh mún.
Bởi vậy, nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Cùng với công tác kiểm tra hướng dẫn, lực lượng công an tại cơ sở xác định việc nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng ngừa, chủ động xử lý sự cố cháy nổ khi mới phát sinh đặc biệt quan trọng.
Đội phòng cháy chữa cháy cũng như là lực lượng của công an xã là nòng cốt.
Thì đã chỉ rõ về vấn đề đối với các cơ sở, các nguyên nhân nguy cơ cháy nổ mà cái thứ nhất là do người dân ý thức không hiểu biết dẫn đến nguy cơ cháy nổ.
Cái thứ hai là đối với các hàng hóa sắp xếp ở các kho cũng như là nhà xưởng không đúng theo quy định tiêu chuẩn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Cái thứ ba là về cái mà đối với người công nhân lao động, đối với người thực hiện.
Cái nhiệm vụ đó thiếu kiến thức hiểu biết về công tác phòng cháy cháy dẫn đến nguy cơ về cháy nổ.
Đặc thù của xã La Phù là xã công nghiệp phát triển về các ngành nghề kinh doanh dệt len và bánh kẹo.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn được đặt lên hàng đầu.
Làm sao giảm thiểu những số vụ cháy thiệt hại lớn về người và tài sản.
Lấy công tác tuyên truyền là hàng đầu, công tác phòng ngừa là chủ yếu.
Những mô hình như đội.
Dân phòng hiệu quả tại làng nghề xã La Phù, huyện Hoài Đức đang được xây dựng và tiếp tục nhân rộng.
Được trang bị thiết bị, phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đây sẽ là lực lượng nòng cốt được bồi dưỡng, huấn luyện để tham gia xử lý sự cố cháy nổ ngay từ lúc ban đầu.
Từ đó kéo giảm thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Sáng ngày 21 tháng 6, Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Kiểm tra, phát hiện và tạm giữ 4 tấn trái me khô nghi vấn nhập lậu tại một hộ kinh doanh trái cây trên khu vực biên giới huyện Tịnh Biên.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 20 tháng 6 năm 2022, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Và công an thị trấn Tịnh Biên tiến hành kiểm tra vựa trái cây Tâm Phượng thuộc khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Do ông Nguyễn Minh Tâm, chú tại địa phương làm chủ hộ kinh doanh.
Qua kiểm tra, tổng công tác phát hiện tại vựa trái cây của ông Tâm có 400 thùng quả me khô xuất xứ nước ngoài, tổng trọng lượng khoảng 4.000 kg, trị giá trên 110 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tâm không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ và bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.